Vườn mai cổ Trường Sơn ở thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa, thời điểm này có rất nhiều người dân và du khách đến tham quan.
Đây là vườn mai khá đặc biệt bởi nó nằm ở giữa trung tâm của thành phố Nha Trang.
Và chủ nhân của vườn mai này đã dành hơn 20.000 mét vuông để trồng, lưu giữ trên 2.000 gốc mai quý với những thế bonsai rất độc đáo.
Vì thế mà nơi đây đã trở thành địa chỉ du xuân không thể thiếu được đối với rất nhiều người trong dịp Tết Đinh Dậu 2017 này.
Vườn mai này rất là đẹp, sắp xếp rất hợp lý.
Khi đến đây mình thấy không khí ấm cúng.
Du khách Nguyễn Lưu Phương Vi, thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa khi đến tham quan vườn mai đã cho biết như vậy.
Rất là háo hức mỗi khi mà Tết về, khi mà mình được đến đây mình chụp hình, mình chung vui với lại không khí Tết. Khi mà em chụp hình ở đây rồi em lại chia sẻ lên mạng xã hội thì mọi người thấy ở đây cả phong cảnh đây rất là đẹp nên mọi người hỏi em là chụp ở đâu, em có giới thiệu với mọi người là địa điểm ở đây. Nên dạo gần đây thì bạn bè em thì cũng hay đến đây chụp hình. Ở đây cũng là một cái địa điểm có cảnh rất là đẹp ở Nha Trang. Các giống mai ở đây được sưu tầm từ nhiều tỉnh, thành trong cả nước, mang về chăm.
Có những gốc đường kính từ 20 đến 30 cm nên thu hút nhiều du khách du lịch đến tham quan.
Đây là lần thứ hai em đến tại cái vườn hoa này.
Cảm xúc của em mỗi lần đến là khác nhau.
Năm nay đến với người yêu của em thì cảm giác nó được hạnh phúc hơn.
Được biết, đây là vườn mai duy nhất ở tỉnh Khánh Hòa.
Về quy mô, tính độc đáo và sự khác biệt qua 6 lần triển lãm vườn mai ở đây.
Còn vận động quyên góp được gần 500 triệu đồng giúp cho bếp ăn từ thiện, bệnh nhân nghèo ở Bệnh viện Đa khoa tỉnh Khánh Hòa.
Chúc mọi người năm mới tràn đầy sức khỏe và an khang thịnh vượng.